Đối thoại chiến lược quốc phòng cấp thứ trưởng Việt Nam Trung Quốc lần thứ 6 đã diễn ra tại thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc vào ngày 4 tháng 11.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Đô đốc Tôn Kiến Quốc, Phó Tổng tham mưu trưởng Bộ Tham mưu Liên hợp Quân ủy Trung ương Trung Quốc đồng chủ trì cuộc đối thoại.
Tại cuộc đối thoại, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh và Đô đốc Tôn Kiến Quốc thẳng thắn nêu rõ Việt Nam và Trung Quốc còn tồn tại khác biệt về vấn đề Biển Đông.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nhắc lại quan điểm nhất quán của Việt Nam là các bên phải giải quyết mọi tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và các điều ước khu vực, thực hiện nghiêm túc DOC, thực tâm và khẩn trương sớm hoàn thành việc xây dựng COC.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh và Đô đốc Tôn Kiến Quốc nhất trí rằng thời gian tới, hai bên cần kiểm soát tốt bất đồng, tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục để quân đội và nhân dân hai nước tuân thủ nghiêm nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước về vấn đề Biển Đông.